Nhằm trao đổi những thuận lợi khó khăn để kiến nghị, đề xuất biện pháp giúp hỗ trợ doanh nghiệp thúc đẩy.
Hợp tác thương mại và đầu tư với các nước đối tác chiến lược và mở rộng thị trường mới ở nước ngoài.
Ngày hôm nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức tọa đàm.
Xúc tiến thương mại, đầu tư giữa Việt Nam với các đối tác chiến lược, góc nhìn doanh nghiệp.
Buổi tọa đàm có sự tham gia của lãnh đạo các tỉnh thành, hàng trăm doanh nghiệp trong cả nước.
Cũng như đại diện các hiệp hội và doanh nghiệp nước ngoài đang hoạt động tại Việt Nam.
Tại buổi gặp gỡ, các doanh nghiệp Việt Nam đã nêu những khó khăn khi thâm nhập, xuất khẩu hàng hóa.
Mở rộng kinh doanh sang thị trường các nước đối tác chiến lược.
Các doanh nghiệp nước ngoài cũng đối thoại thẳng thắn với những cơ chế chính sách của nhà nước còn chồng chéo.
Thiếu tính thực tiễn và đưa ra những đề xuất tháo gỡ vướng mắt để có thể hợp tác sâu rộng hơn với các doanh nghiệp Việt Nam.
Đại diện phòng thương mại các nước cùng nhiều tổ chức quốc tế cũng đã chia sẻ kinh nghiệm trong việc hỗ trợ xúc tiến xuất khẩu và thu hút đầu tư.
Đặc biệt là những đối tác quan trọng của Việt Nam như Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, EU để giúp doanh nghiệp Việt Nam nhận diện.
Và nắm bắt cơ hội khi mở rộng hợp tác kinh doanh quốc tế.